Gần một năm qua, Bộ đội Biên phòng Làng Mô phối hợp với Hội Phụ nữ xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã mở lớp xóa mù chữ cho người lớn tuổi tại địa phương.
Lớp học đặc biệt này đã giúp cho người dân nâng cao nhận thức, ổn định đời sống.
Và góp phần bảo vệ vững chắc an ninh trật tự và bảo vệ chủ quyền biên giới.
Cũng như nhiều bà con sống tại bản Trân Trọng, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Sau thời gian lên nương làm rẫy, bà Hồ Thị Lương trở về nhà tất bật chuẩn bị bữa cơm tối cho gia đình.
để kịp giờ lên lớp học xóa mù chữ do các chiến sĩ biên phòng tổ chức.
Được mở vào lúc 7 giờ tối vào các ngày thứ ba và thứ năm hàng tuần.
Lớp học xóa mù chữ do các chiến sĩ biên phòng làng Mô phối hợp với hội phụ nữ.
Xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh tổ chức, thu hút nhiều người tham gia.
Những học viên của lớp đều là những người lớn tuổi.
Đến đây ngoài học để biết con chữ, họ còn được học thêm cách làm kinh tế để xóa đói nghèo.
Cũng như nắm bắt những chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đối với những bản thân chúng tôi là những người tham gia giảng dạy thì cũng phải lựa chọn những cái phương pháp.
Làm sao nó phù hợp với từng đối tượng.
Phải là vừa quá trình giảng dạy kết hợp với tuyên truyền vận động.
Làm sao để đảm bảo được cái sĩ số của lớp, rồi là dần dần nâng cao được cái chất lượng của cái lớp học.
Đảm bảo làm sao cái mục tiêu cuối cùng nhất là cho bà con mình biết đọc, biết viết.
Áp dụng được vào trong quá trình sinh hoạt tại địa phương.
Qua cái lớp xóa mù chữ thì về phía đồn với về phía hội là cũng lựa chọn lồng ghép nhiều cái chương trình.
Trong đó là có tuyên truyền về các cái chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Rồi là lồng vào tuyên truyền các cái cách mà nuôi dạy con cái, rồi cái kế hoạch hóa gia đình.
Rồi là các khoa học kỹ thuật ứng dụng vào trong cái thực tiễn phát triển sản xuất như chăn nuôi.
Trồng trọt để từng bước giúp cho bà con xóa được đói, giảm được nghèo.
Nhờ lớp xóa mù chữ đặc biệt của những người thầy giáo mang quân hàm xanh này.
Mà đến nay, hầu hết những người lớn tuổi.
Ở bản Trân Trọng đều đã biết đọc, biết viết.
Qua lớp học, bà con ý thức được rằng có con chữ sẽ đem văn hóa đến với gia đình và bản làng.
Cuộc sống của đồng bào sẽ bớt khó khăn hơn.